Một vụ vận chuyển ma túy số lượng lớn vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Sơn La phát hiện và bắt giữ.
Vụ vận chuyển bị phát hiện vào lúc 15 h ngày 20 tháng 10 tại khu vực bản Nậm Mằn, xã Hủy 1, huyện Sông Mã.
Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Bắc chủ trì phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, đồn biên phòng cửa khẩu Triềng Khương và Công an tỉnh Sơn La, Công an huyện Sông Mã.
Kiểm tra hành chính đối tượng Giàng A Dua trú tại xã Hủy 1, huyện Sông Mã.
Trong bao tải đối tượng mang theo, lực lượng chức năng phát hiện có 12 viên nén trụ hình tròn.
Bước đầu đối tượng Giàng A Dua khai nhận đó là ma túy tổng hợp.
Vụ việc vẫn đang được các lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.